Ban đầu tên Hưng phủ nhận mọi chứng cứ buộc tội của các điều tra viên.
Y cho rằng mình không có mặt ở Thái Nguyên vào ngày 7 tháng 11 năm hai.
2017. Song song với chiến thuật hỏi cung thì các điều tra viên đã thu thập chiếc quần của đối tượng có một số vết màu nâu.
Nghi là máu của nạn nhân và kết hợp việc giám định dấu vết vật chất trong móng tay của nạn nhân để xác định có dấu vết gen của đối tượng Nguyễn Quang Hưng hay không.
Đặc biệt trong vụ án này thì chúng ta cũng đã thu được cái dấu vết vật chất ở móng tay của người bị hại.
Và chính là dấu vết đó sau này có một cái căn cứ vững chắc để sau giám định thì cái dấu vết vật chất đấy nó là dấu vết gen của chính cái đối tượng Nguyễn Quang Hưng.
Sau đó cái căn cứ mà đối tượng cũng không thể chối cãi được sau khi đưa về cơ quan công an để làm việc.
Từ kết quả phân tích dấu vết và chiến thuật hỏi cung linh hoạt, Hưng đã không thể chối cãi, khai nhận hành vi phạm tội.
Khương khai do cần tiền để sử dụng ma túy nên đã nảy sinh ý định thuê người.
Chở xe ôm để sát hại và cướp tài sản.
Biết trước cổng công ty Samsung Electronics Việt Nam ở huyện Yên Phong, Bắc Ninh có nhiều xe ôm.
Khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 11 năm 2017, thuê một chiếc xe ôm tại cổng V3 của công ty Samsung.
Lúc này, Hưng lên xe của chị Trương Thị Mưa.
Do thông thuộc địa bàn, Hưng biết khu vực bụi cây gần bệnh viện Quân y 91 là nơi vắng vẻ, thuận lợi cho hắn ra tay.
Khi tới địa điểm trên, Hưng yêu cầu chị Mưa dừng lại để y gặp mẹ đang cắt cỏ tại đây.
Hưng xuống xe, giả vờ gọi điện thoại cho mẹ nhưng không liên lạc được.
Chị Mưa yêu cầu đi về thì lúc lên xe, Hưng lấy con dao gọt hoa quả chuẩn bị sẵn từ trước, vùng lên đâm liên tiếp vào lưng của chị Mưa.
Chưa dừng lại, Hưng tiếp tục đâm liên tiếp nhiều.
Nhát dao vào vùng ngực và mặt của chị Mưa.
Sau khi giết người xong, Thu lấy tài sản của nạn nhân rồi lên.

Cùng với Uber thì Grab là một trong những cái tên đi đầu trong ngành xe ôm công nghệ.
Lập tức nhanh chóng phát triển nở rộ và trở thành một làn sóng mới trong nền công nghiệp dịch vụ.
Không chỉ tạo thu nhập cho những người không có nghề nghiệp, thậm chí kể cả những người đã có công việc muốn sử dụng thời gian rảnh rỗi của mình để chạy xe chở khách gia tăng thu nhập.
Nhiều người còn vay nợ để mua ô tô, xe máy phục vụ cho công việc này.
Cũng bởi.
Sự phát triển quá nhanh, thu nhập tương đối tốt mà các lái xe Grab trở thành mục tiêu của các đối tượng phạm tội chú ý đến.
Mặc dù đã thực hiện nhiều thay đổi nhằm bảo vệ, theo dõi cả những tài xế và khách hàng sử dụng dịch vụ này, nhưng hàng loạt các vụ tấn công nhằm vào tài xế công nghệ vẫn liên tục được ghi nhận.
Tối ngày 26 tháng 9 năm 2019, trong căn nhà trọ nhỏ ở đường Láng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Long, sinh viên trường cao đẳng nghề công nghiệp, nhận tin nhắn của anh Nguyễn Cao Sang là bạn trọ cùng phòng.
Thời điểm này đang làm thêm công việc chạy xe ôm công nghệ.
Sang có gửi cho Long ảnh hai nam thanh niên đang ngồi bệt trên vỉa hè gần khu vực bến xe Mỹ Đình.
Thông báo mình sắp chở hai người này về khu vực của Nhuế và dặn có gì báo công an.
Sau tin nhắn này, đêm đó anh Nguyễn Cao Sang không trở về nhà.
Qua ngày hôm sau chờ đợi, quá nóng ruột, Long đã đi tìm bạn khắp nơi.
sau khi rõ la long đã tìm thấy một chiếc xếp của bạn mình đánh rơi ở khu vực của nhuế
Sau khi dò la, Long đã tìm thấy một chiếc dép của bạn mình đánh rơi ở khu vực Cổ Nhuế.
Linh tính có chuyện chẳng lành, Long đã tìm đến cơ quan điều tra quận Bắc Từ Liêm.
Trình báo về việc bạn mình đã mất tích hơn một ngày sau tin nhắn cuối cùng vào đêm 26 tháng.
Khoảng 16 h 30 ngày.

Của người dân về việc đi tìm người nhà là lái xe ôm Grab đã mất tích từ ngày 26 tháng 9 năm 2019.
Trong quá trình mà đưa khách, đón khách từ bến xe Mỹ Đình về khu vực Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Khi mà cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm tiếp nhận được cái thông tin đấy.
Thì đã đi xác minh, rà soát xem là có xảy ra cái sự việc là.
Là như anh Long trình báo là bạn anh ý là anh Sang.
Là đi từ ngày 26 tháng 3 năm 2019 đến nay là chưa về.
Qua cái xác minh và cái thông tin đại chúng.
Thì anh Sang này anh có đăng tải với cả người yêu.
Có đăng tải cái đoạn clip là đi chở khách.
Chở khách thì là khả năng cao là bị cướp.
Khi mà có cái thông tin đấy thì công an quận Bắc Từ Liêm đã tiếp nhận thông tin.
Và đi rà soát.
Hiện trường và để rà soát xem có cái sự việc đó xảy ra hay không.
Lập tức thông tin đã được chuyển tới cho đội hình sự công an quận Bắc Từ Liêm.
Với dấu hiệu nghi ngờ về một vụ án đã xảy ra.
Cơ quan công an đã thực hiện những điều tra giả soát ban đầu.
Theo lời trình báo của người nhà nạn nhân.
Tuy nhiên, với số lượng thông tin ban đầu cung cấp.
về tình trạng của anh Sang rất ít ỏi.
Khiến cho việc điều tra tiến hành hết sức khó khăn.
Tất cả được bám sát vào chi tiết quan trọng.
Đó là nội dung tin nhắn mà anh Sang đã gửi về cho người thân trước khi mất tích.
Quá trình điều tra thì xác định là tối ngày 26 tháng 9 năm 2000.
Thì anh Sang đón khách là lái xe Grab ở tại bến xe Mỹ Đình.
Có đón hai nam thanh niên từ khu vực bến xe Mỹ Đình.
Để trở về.
Học viện Cảnh sát theo yêu cầu của hai nam thanh niên.
Sau đó thì mất tích.
Trong cái quá trình mà trước khi đón hai nam thanh niên.
Thì anh Sang đã chụp ảnh được hai cái nam thanh niên này.
Ở tại khu bến xe Mỹ Đình và gửi về cho người thân.
Sau đó thì không còn.

Lập tức các trinh sát được cử tới khu vực cuối cùng.
Nhận được thông tin của anh Sang.
Đó chính là nơi anh đón quốc khách tại khu vực bến xe Mỹ Đình.
Mặc dù là khu vực tập trung tương đối đông đúc.
Nhưng những hành khách này lại không quen biết hay có mối liên hệ với nhau.
Bến xe là nơi trung chuyển, khách đến sẽ rời đi ngay.
Việc thu thập thông tin từ những người có khả năng nhìn thấy anh Sang.
Hoặc những đối tượng liên quan không khác gì tìm kim đáy bể.
Tại bến xe Mỹ Đình thì cơ quan công an đã cử mũi trinh sát đi ra bến xe Mỹ Đình để rà soát.
Thì xác định là có một anh xe ôm, anh ấy xác định là anh ấy đã được hai đối tượng đó thuê chở.
Nhưng mà anh ấy đang bận.
Những dấu hiệu nhận biết hết sức mơ hồ.
Anh Sang hiện đang ở đâu mà đã 2 ngày rồi không liên lạc về gia đình?
Hai người thanh niên trong bức ảnh liệu có liên quan gì đến việc biến mất của anh Sang hay không?
Lúc này sau khi mở rộng tìm kiếm cùng với người nhà nạn nhân và sự giúp đỡ của người dân trong khu vực.
Thì buổi chiều ngày 28 tháng 9 thi thể của anh Sang được phát hiện.
Tại một cánh đồng vắng vẻ nằm ở khu vực đường Hoàng Quốc Việt kéo dài.
Thuộc tổ dân phố Tân Phong, phường Thụy Phương.
Trên thi thể của nạn nhân có nhiều vết thương nghi ngờ là đã bị tấn công bằng vật nhọn.
Trên tử thi có tới 7 vết thương kéo dài từ vùng cổ đến lưng.
Nguyên nhân chết được xác định do mất máu cấp không phục hồi.
Các vết thương do một hung khí gây ra.
Hung khí là dao nhọn một lưỡi sắt kích thước bản khoảng 2,5 cm.
Nạn nhân bị sát hại tại một khu vực hết sức vắng vẻ.
Lại vào giữa đêm khuya, khó có thể tìm thấy một nhân chứng biết việc.
Hay chỉ đơn giản là có những thông tin về việc đi lại, tiếp xúc của nạn nhân.
Với bất cứ ai vào đêm đó cũng gần như chỉ là con số 0.
Toàn bộ những mối hiểm nghi này khiến cho quá trình điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Một loạt những câu hỏi được đưa ra, làm thế nào cơ quan điều tra có thể tìm ra câu trả lời?
Sau khi xác định được việc lái xe.
Ôm công nghệ bị sát hại tại khu vực Thụy Phương.
Các mũi công tác từ lực lượng điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Cùng phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã lập tức được triển khai trên diện rộng.
Từ bức hình hai đối tượng mà nạn nhân gửi cho bạn mình trước khi thực hiện chuyến xe cuối cùng.
Cơ quan điều tra nhận định đây khả năng là những đối tượng.
Từ địa phương khác tới, không có nhận dạng như công nhân hay những người làm việc lao động chân tay.
Do đó hướng điều tra được tập trung vào các khu nhà trọ, nhà nghỉ, những quán game trên địa bàn.
Khó khăn đối với cái vụ án này trước hết là từ khu vực hiện trường.
Hiện trường xảy ra cái vụ án thì nó ở nơi rất là vắng vẻ.
Và để mà.
Các đồng chí tìm thấy thi thể của anh Sang đã là một cái khó khăn rồi.
Cái hiện trường cũng có rất ít dấu vết để lại có thể truy vấn được cái đối tượng.
Hai là cái đối tượng bắt xe Grab anh Sang ở khu vực bến xe Mỹ Đình.
Khu vực ấy.
Tuy là đông người qua lại nhưng mà đa số những người qua lại người ta không có sự quen biết với nhau.
Rất khó trong cái việc nhận định thông tin của người gây án.
Tuy nhiên với bản lĩnh của người chiến sĩ điều tra, bài toán đặt ra buộc phải tìm ra lời giải.
Từ việc phát hiện được thi thể của anh Sang.
Cơ quan điều tra đã xác định đây là một vụ án mạng nghiêm trọng.
Ban chuyên án ngay lập tức được Bộ Chỉ huy Công an quận thành lập, phối hợp với Phòng Hình sự Công an thành phố Hà Nội điều tra.
Thi thể của anh Sang được tìm thấy tại khu vực phường Thụy Phương.
Kết hợp với xác nhận được việc đón khách của nạn nhân tại khu vực bến xe Mỹ Đình.
Đã vẽ lên một cung đường về hướng đi của nạn nhân và hai đối tượng.
Khi tôi xác định có hai cái địa điểm đầu cuối.
Địa điểm đầu là cái nơi anh Sang bắt đầu đón hai đối tượng giết người.
Và đây cuối cùng anh Sang bị sát hại.
Nếu mà về tuyến đường thì rất nhiều tuyến đường.
Nhưng mà để mà về mà tuyến đường chính nhất.
Đi đến được hiện trường, khu vực hiện trường có ba.
Một là tuyến Phạm Văn Đồng, hai là đường K3 và ba là cái đường Phan Tiến Dũng, còn đường nữa là đường Phú Diễn.
Sau khi xác định tuyến đường di chuyển của nạn nhân.
Các chiến sĩ điều tra lập tức triển khai đi thu thập hình ảnh.
Từ camera dọc tuyến đường di chuyển của chiếc xe do anh Sang điều khiển.
Đồng thời các trinh sát cũng rà soát tìm kiếm thông tin.
Từ những người dân sống trong khu vực gần tuyến đường di chuyển trên.
Vào khu vực hiện trường thì cả bốn tuyến đường đấy.
Chúng tôi đều có tổ công tác đi rà soát từng camera một.
Và lên danh sách hệ thống từng camera để chúng tôi đi xem.
Không xem được thì lúc sau sẽ quay lại để xem tiếp.
Để rà soát chính xác được là đi như nào.
Luôn có cái sự nối tiếp chính xác từng thời điểm đi đến đoạn nào.
Để đánh giá cả cái việc là đối tượng ra, đối tượng vào.
Trước đó, khi còn đang trong quá trình tìm kiếm thi thể của anh Sang.
Người thân của nạn nhân cũng đã đưa ra các thông tin của vụ án lên trên mạng xã hội.
Nắm được việc này có thể giúp đỡ cho việc tìm kiếm thông tin về vụ án.
Ban chuyên án đã phân công một tổ công tác tiến hành xác minh.
Lọc các bài đăng tải trên mạng xã hội cùng với các bình luận của người dân.
Với niềm tin rằng việc tranh thủ hỗ trợ thông tin của quần chúng nhân dân.
Sẽ chuyển đến những thông tin quý báu cho vụ án này.

thư giải đáp án về việc tìm kiếm thông tin

đều phải sọc vào để lấy các thông tin

Tức tổ chức các hướng triển khai nhiệm vụ. Công tác trinh sát lúc này vô cùng quan trọng.
Bởi đây là lúc xác định chính xác thông tin từ phía người dân cung cấp.
Hai thanh niên đang lang thang ở địa bàn này.
Có chính xác là kẻ đã gây ra cái chết cho anh Sang hay không?
Theo những thông tin được cung cấp, các mũi trinh sát đã được đưa vào vị trí quan trọng.
Được đánh giá là sẽ quan sát được đối tượng một cách đầy đủ nhất.
Sau khi chờ đợi, hai đối tượng đã xuất hiện.
Lúc này hai thanh niên này di chuyển tới một quán nước ven đường.
Và điều quan trọng quyết định nhất.
Chúng đang đi xe máy nhãn hiệu Exciter.
Trùng hợp với chiếc xe mà anh Nguyễn Cao Sang đã bị cướp trong vụ án mạng.
Tiếp tục theo dõi đối chiếu không còn nghi ngờ gì nữa.
Hai thanh niên này chính là Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường.
Đã được xác định là những đối tượng chính của vụ trọng án.
Tất cả các câu hỏi đã được trả lời.
Bài toán duy nhất chính là làm sao vây bắt các đối tượng.
Thì quá trình truy bắt hai đối tượng rất khó khăn.
Khi lên đến nơi thì chúng tôi rà soát và kiểm tra các luồng thông tin.
Phát hiện là hai đối tượng này vẫn sử dụng cái xe máy của nạn nhân.
Để làm phương tiện đi lại.
Đối tượng trong buổi tối lúc chạy trốn.
Đối tượng có về nhà của đối tượng Trường.
Hai đối tượng về đấy để ngủ.
Một đêm và hôm sau là di chuyển.
Đến lúc này, cuộc truy đuổi được tính theo từng giây.
Từng phút. Bởi lẽ.
Tại nơi địa bàn khó khăn hiểm trở.
Lại hết sức gần nơi biên giới.
Chỉ một sơ sẩy nhỏ là các đối tượng.
Sẽ cao chạy xa bay. Liệu các anh
Có truy bắt được hai đối tượng giết người hay không?
Phương án vây bắt được đưa ra.
Như thế nào?
Chính vào lúc này, các chiến sĩ đã thể hiện.
Được rằng sự tài tình của người.
Cảnh sát điều tra không chỉ ở việc.
Thông minh, khôn khéo hay sức dẻo dai.
Mà còn ở tinh thần vận động.
Người dân hướng thiện và tố giác tội phạm.
Sau khi xác minh về lai lịch.
Của hai đối tượng, các chiến sĩ đã.
Xác định được đối tượng Giáp đã từng.
Có tiền án và đi thụ án.
Tại trại giam. Lúc này một số.
Người dân có tinh thần đấu tranh với.
Tội phạm cao đã hỗ trợ được.
Lực lượng cảnh sát.
Các đối tượng di chuyển rất nhiều một đường.
Đồi núi, anh em của công an quận.
Từ Liêm lên đấy thì cũng không quen địa.
Hình rồi đường sá cũng buộc.
Phải tự đi để xác định.
Cái hướng mà các đối tượng đi thì chúng tôi.
Nhận được tin lập tức đi theo ngay và phối hợp cùng.
trong vòng trưa đầy ba mươi phút hai đối tượng đã phải cha tay vào cỏng
Trong vòng chưa đầy 30 phút, hai đối tượng đã phải tra tay vào còng.
Trường và Giáp ngay lập tức được.
Di lý về Bắc Từ Liêm và bắt đầu.
Những hoạt động thẩm vấn đầu tiên.
Tại đây hai đối tượng đã từng bước khai nhận.
Hành vi sát hại, chiếm đoạt tài sản.
Được lên kế hoạch từ trước.
đối với tài xế xe ôm công nghệ Nguyễn Cao Sang. Theo đó, Trường và Giáp là những.
Sang chở ba người. Nhưng khi đi ra thì chỉ còn lại hai đối tượng điều khiển xe và anh Sang đã biến mất.